Tết đang đến gần, không khí xuân đang tràn về thành phố Hồ Chí Minh được thể hiện qua hơn 125 điểm bán hoa trên khắp thành phố, khai mạc phục vụ người dân mua sắm trang hoàng ngày Tết.
Tại chợ hoa công viên 23 tháng 9, khách đến tham quan khá đông và sớm chọn cho mình những loại cây yêu thích để trưng trong những ngày Tết.
Hôm nay tôi mang 500 gốc đào. Rồi, đào thì chủ yếu là thị trường miền Nam là tiêu đào bích thôi, bích đào đó.
Giá cả thị trường thì năm nay nó cũng như mọi năm thôi. Đào năm nay thì được mùa đẹp hơn mọi năm.
Năm nào tôi cũng thích chơi đào, tại vì cái màu đào là màu quê hương của mình, cho nên là tôi thích lắm, năm nào tôi cũng mua hết.
Bà thấy giá cả năm nay so.
Giá thì năm nay thì cũng phải như cái giá, phải chăng như cái giá năm ngoái thôi.
Vì năm ngoái tôi cũng.
Mua 600-700 một cây thì năm nay cũng vậy thôi.
Như vậy, hoa kiểng Tết đã bắt đầu được mua bán nhộn nhịp khắp nơi trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt kịp xu hướng của người tiêu dùng, các nhà vườn đã trưng bày và bán những loại hoa có giá trị với những chủng loại mới, kiểu dáng độc lạ, thu hút sự quan tâm của người dân.
Tụi em đem xuống đây, tụi em đem những cái hàng gọi là đặc biệt để tụi em bán cho khách.
Nhưng mà nhu cầu khách thì cũng rất là lớn, bao nhiêu cũng hết.
Mai lan trúc cúc là bốn loại hoa là người ta ai cũng trân trọng.
Những ngày Tết mình trưng cây này thì nó tươi và nó rất là bền.
Bền thì mình hy vọng là cả năm được cái may của nó.
Các mặt hàng như cúc, vạn thọ, hướng dương, mào gà năm nay cũng được nhà vườn đưa về bán rất nhiều, cùng khoe sắc chờ người mua chưng Tết.
Do thời tiết khá thuận lợi nên năm nay hoa nở rực rỡ, nhưng sức mua của người dân đến thời điểm này cũng không nhiều.
Tôi đem hơn 1.000 giỏ hoa.
Như giá cả thì mâm xôi thì khoảng 350 đến 400 một cặp.
cúc thì khoảng một trăm năm mươi
170 đến 200. Thì thị trường năm nay thì thấy nó vắng, nó ít hơn qua truyền thống.
Năm nào ở đây thì cũng bán, mà người ta thì chuyển hướng đi, người ta chơi những loại hoa khác.
Thị hiếu bây giờ là mai ghép nhiều chứ không có mai gốc.
Ở bên em thì đem mai gốc lên không chứ không có đem mai ghép lên.
Họ vô họ mua thì họ cũng nói chung là mua khó khăn lắm.
Mướn may thì cũng ít, tại vì cho mướn thì giá may mướn cũng cao.
Nó mướn cũng hơn một phần nửa của cây mai.
Cho như cái mai của mình 30 35 triệu thì họ mướn cũng từ giá 15 triệu.
Nên là họ cũng ít có mướn.
Với thời tiết thuận lợi như hiện nay, các nhà vườn trồng hoa mai, hoa cúc của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành lân cận đang hy vọng có một mùa hoa thắng lợi.